Thưa quý vị, sau 3 ngày xét xử và nghị án vào chiều ngày 13 tháng 12.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên phạt cựu Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Và hai đồng phạm trong vụ mua chế phẩm Redoxy 3C của Cộng hòa Liên bang Đức.
Tòa đã tuyên phạt ba bị cáo là Nguyễn Đức Trung 8 năm tù, Nguyễn Trường Giang.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Arctic 4 năm 6 tháng tù.
Và Võ Tiến Hùng, nguyên tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thoát nước Hà Nội.
Công ty thoát nước Hà Nội 4 năm tù về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Riêng bị cáo Nguyễn Đức Trung cùng với hình phạt 5 năm tù trước đó do Tòa án Nhân dân tp Hà Nội.
Tuyên phạt về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước, tổng hợp hình phạt chung đối với bị cáo là 13 năm tù.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử tuyên buộc các bị cáo Nguyễn Đức Trung, Võ Tiến Hùng và Nguyễn Trường Giang.
Phải có trách nhiệm liên đới bồi thường thiệt hại cho nguyên đơn dân sự là công ty thoát nước Hà Nội số tiền hơn 36 tỷ đồng.
Với hành vi dùng dao tự chế chém trọng thương một đồng chí cảnh sát khu vực công an phường Thanh Sơn.
Thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Một nhóm đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố.
Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận bắt khẩn cấp.
Sự việc xảy ra vào lúc 20 h ngày 12 tháng 12 khi Huỳnh Đủ, Trương Văn Hưởng, tên gọi khác là Cato và Phạm Thanh Linh.
Nhận được điện thoại của Ngô Văn Phát báo tin đang bị một nhóm đối tượng tấn công.
Tại công viên 16 tháng 4, ba đối tượng bị đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ, cảnh sát khu vực.
Công an phường Thanh Sơn cùng tổ bảo vệ dân phố đi tuần tra kiểm soát phát hiện, yêu cầu cả nhóm bỏ hung khí.
Huỳnh Đủ đã dùng dao tự chế chém nhiều nhát vào đồng chí Vũ, làm đồng chí bị thương nặng ở bàn tay phải rồi tẩu thoát.
Sau khi sự việc xảy ra, công an thành phố Phan Rang Tháp Chàm đã triển khai lực lượng truy bắt Huỳnh Đủ.
Và năm đối tượng có liên quan ngay trong đêm để điều tra làm rõ.
Được biết đối tượng Huỳnh Đủ từng có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trương Văn Hưởng một tiền án về tội cố ý gây thương tích năm 2017.
Hiện sức khỏe của đồng chí Thượng úy Ninh Quang Vũ đã dần ổn định và vẫn đang điều trị tại bệnh viện.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa tiến hành truy bắt nhanh đối tượng đe dọa giết người.
Và tàng trữ vũ khí quân dụng tại xã An Viễn, thu giữ một khẩu súng nghi AK và nhiều viên đạn cùng hung khí thô sơ.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trưa ngày 6 tháng 12, đối tượng Nguyễn Thanh Lan đến gia đình bà Phạm Thị Thủy.
Tuổi, ngụ ấp 4, xã An Viễn, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Chửi bới, đe dọa giết cả gia đình bà Thủy nếu không gặp được con bà là chị Nguyễn Thị Y Khoa.
Mươi tám tuổi, chú tỉnh Đồng Nai, là vợ cũ của Lan đã ly dị.
Không những vậy, Lan còn dùng dao mang theo chém nhiều nhát vào cổng và dùng chậu cây cảnh ném vào nhà bà Thủy.
Bà Thủy cùng gia đình đã phải thuê nhà nghỉ để ở vì lo sợ Lan sẽ giết cả gia đình.
Nhận được tin báo, lãnh đạo công an huyện đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự nhanh chóng vào cuộc xác minh làm rõ.
Sau khi nhận được tin báo, lãnh đạo công huyện Trảng Bom đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát hình sự phối hợp với công an xã An Viễn để tiến hành xác minh.
Quá trình xác minh thì xác định được đối tượng đe dọa là Nguyễn Thanh Lam.
Thì chúng tôi đã tiến hành bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Thanh Lam.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chiều ngày bảy tháng 12, lực lượng công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Lan khi đối tượng đang ở gần nhà bà Thủy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Lan tại ấp 8 xã An Phước, huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan công an thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen nghi súng AK, một hộp tiếp đạn, 32 viên đạn màu vàng đồng giống loại đạn sử dụng súng AK, một dao tự chế.
Qua test nhanh, đối tượng Nguyễn Thanh Lan có kết quả dương tính với covid mười chín.
cơ quan công an thu giữ một khẩu súng bằng kim loại màu đen nghi súng ak một hộp tiếp đạn ba mươi hai viên đạn màu đen giống loại đạn sử dụng súng ak một sao tự chế

Đến từng hộ dân tuyên truyền, hướng dẫn các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống cháy rừng, cho người dân ký cam kết tuân thủ các quy định khi đốt nương làm rẫy.
Đó là cách mà Ban Quản lý rừng huyện Trạm Tấu và Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Yên Bái đã tăng cường thực hiện trong thời gian qua.
Nhằm nâng cao ý thức cho người dân, hạn chế những yếu tố tiềm ẩn gây ra cháy rừng trong mùa khô hành.
Nhờ đó, ý thức phòng chống cháy rừng của bà con nhân dân trên địa bàn đã được nâng cao rõ rệt. Hầu như là tuần nào chúng tôi cũng xuống thôn để tuyên truyền cho nhân dân là về cái công tác bảo vệ phòng cháy chữa cháy rừng. Nên là cái ý thức của người dân khá hơn ngày xưa thì.
Huyện miền núi Trạm Tấu là địa phương có diện tích rừng lớn của tỉnh Yên Bái với trên 46.000 hecta rừng.
Trong đó chủ yếu là rừng tự nhiên.
Những cánh rừng tại đây thường có thảm thực bì dày.
Cùng với đó là những đợt nắng nóng kéo dài, gió Lào thổi mạnh khiến nguy cơ cháy rừng luôn ở cấp báo động.
Cùng với những điều kiện khắc nghiệt của tự nhiên, thói quen đốt nương làm rẫy.
Sử dụng các nguồn lửa của một bộ phận người dân cũng là yếu tố khiến nguy cơ cháy rừng càng trở nên phức tạp.
Để chủ động phòng chống cháy rừng, bên cạnh việc đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân.
Lực lượng chức năng thường xuyên tổ chức tuần tra, giả soát các cánh rừng có nguy cơ cháy cao.
Phân công lực lượng thường trực canh gác 24 trên 24 giờ trong những ngày cao điểm.
Trong thời gian qua thì cũng được sự phối hợp chỉ đạo chặt chẽ của phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Yên Bái.
Đã đến chỉ đạo hướng dẫn tuyên truyền và xây dựng kế hoạch, lập nên phương án để cho chúng tôi thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy rừng thường xuyên kiểm tra.
Ngăn chặn kịp thời các hành vi xâm lấn đến đất rừng.
Và có nguy cơ tiềm ẩn xảy ra cháy rừng trên địa bàn. Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Yên Bái thường xuyên kiểm tra việc thực hiện các phương án phòng chống cháy rừng.
Bố trí lực lượng cơ sở ứng trực cũng như việc trang bị phương tiện phục vụ chữa cháy đối với các đơn vị địa phương.
Qua công tác kiểm tra, cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã kịp thời phát hiện, chỉ ra những thiếu sót.
Yêu cầu các đơn vị khẩn trương khắc phục, nâng cao trách nhiệm trong công tác phòng ngừa.
Đồng thời phối hợp với ban quản lý rừng, lực lượng kiểm lâm và chính quyền các địa phương thường xuyên tổ chức thực tập phương án phòng cháy chữa cháy rừng.
Đảm bảo tính sẵn sàng cao của lực lượng chuyên trách, bán chuyên trách nhằm thực hiện có hiệu quả phương châm 4 tại chỗ trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Yên Bái đã phối hợp với các đơn vị như Kiểm lâm, ban quản lý rừng phòng hộ của tất cả các huyện.
Để tuyên truyền, hướng dẫn bà con.
Tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy rừng. Ngoài ra thì phối hợp với các đơn vị để hướng dẫn, kiểm tra và thực hiện công tác tổ chức huấn luyện.
Bồi dưỡng nghiệp vụ phòng cháy chữa cháy cũng như là diễn tập các phương án phòng cháy chữa cháy rừng.
Nhờ thực hiện đồng bộ, có hiệu quả nhiều giải pháp nên tình hình cháy rừng trên địa bàn tỉnh Yên Bái trong thời gian qua đã được kiềm chế.
tuy nhiên nguy cơ cháy rừng ở các địa phương đã được giải pháp
Huyện vùng cao là rất lớn.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của các lực lượng chức năng, chính quyền địa phương thì người dân cần nâng cao ý thức trong công tác phòng cháy chữa cháy rừng.
Thực hiện nghiêm các quy định đảm bảo an toàn phòng chống cháy rừng.
Đây là yếu tố tiên quyết góp phần bảo vệ những cánh rừng, tránh khỏi những thiệt hại đáng tiếc do cháy nổ gây ra.
Do nguy cơ dịch Covid-19 trên địa bàn quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang ở mức cao, tương đương cấp độ màu cam.
Để kịp thời triển khai các biện pháp an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn.
Đồng thời ngăn chặn dịch lây lan trên diện rộng.
Ủy ban nhân dân quận Đống Đa yêu cầu từ 12 giờ ngày hôm nay, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống giải khát.
Chỉ được phép bán hàng mang về và đóng cửa vào trước 21 giờ hàng ngày, hạn chế các hoạt động hội họp, sự kiện tập trung trên 20 người.
Trong một phòng, không tụ tập từ 10 người trở lên ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Sở Y tế Hà Nội liên quan đến việc xét nghiệm xác định người mắc COVID-19 và cho người bệnh ra viện.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, những F0 điều trị tại nhà đủ 10 ngày, xét nghiệm nhanh âm tính được xác định khỏi bệnh.
Với điều kiện kết quả xét nghiệm nhanh của F điều trị tại nhà phải do nhân viên y tế thực hiện.
Hoặc người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Loại xét nghiệm nhanh được sử dụng cũng phải được Bộ Y tế cấp phép.
Nếu đáp ứng đủ các điều kiện.
Trên F sẽ được dỡ bỏ cách ly điều trị tại nhà khi thời gian cách ly điều trị đã đủ 10 ngày.
Còn đối với F0 điều trị tại các cơ sở thu dung điều trị để được công nhận khỏi bệnh.
Thì các triệu chứng lâm sàng cần phải hết trước ngày ra viện từ 3 ngày trở lên.
Có kết quả xét nghiệm RT PCR âm tính hoặc xét nghiệm nhanh âm tính vào trước ngày ra viện.
Xét nghiệm nhanh do Bộ Y tế cấp phép.
Hiện nay số ca mắc tại Đà Nẵng liên tục gia tăng.
Chỉ tính trong vòng 3 ngày qua.
Địa phương này đã ghi nhận hơn 800 ca mắc mới.
Phường xã trên địa bàn thành phố bao gồm xã Hòa Sơn của huyện Hòa Vang.
Phường An Hải Bắc của quận Sơn Trà và phường Hòa Khánh Bắc của quận Liên Triểu.
Bắt đầu thiết lập vùng cấp độ 4.
Công tác phòng dịch tại các khu vực vùng đỏ vì thế cũng được siết chặt hơn.
Nhóm phóng viên đã có những ghi nhận.
Đây là lần thứ ba phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà chuyển cấp độ ở mức nguy cơ cao.
Hiện phường đang thiết lập 8 chốt phong tỏa cứng và một chốt mềm.
Việc kiểm soát người ra vào và các hoạt động buôn bán, giao thương bên trong.
Vùng cấp độ 4 cũng được siết chặt hơn.
Chỉ một số trường hợp thật sự cần thiết mới được phép di chuyển vào vùng đỏ.
Tuy nhiên, phải đảm bảo điều kiện có giấy xác nhận của cơ quan.
Tiêm đủ hai mũi vaccine hoặc giấy đi đường chứng nhận đã điều trị khỏi Covid-19 trong vòng 6 tháng.
Chúng tôi thiết lập cái vùng đỏ, vùng nguy hiểm này để hạn chế cái việc người dân ra vào.
Trong cái vùng đỏ này.
Từ đó chúng tôi sẽ tiếp tục bóc tách những F0, F1, F2 để làm như thế nào đó.
Quản lý trong thời gian sắp đến đây.
Thực sự là cái khu vực này, đoàn này cho nó sạch và trả lại cái môi trường cho nhân dân.
Công an phường và Ủy ban nhân phường sẽ đẩy mạnh cái việc xử phạt vi phạm hành chính.
Lý do là trong thời gian vừa qua là phường An Hải Bắc đã nhiều lần thực hiện triển khai công tác phòng chống dịch.
Hiệu quả của việc tuyên truyền bây giờ đã nâng lên rất là cao. Ý thức.
Nên cái việc xử phạt nó phải được đẩy mạnh lên để nâng cao cái hiệu quả của công tác phòng chống dịch nói chung.
Cũng như là giữ được cái tình hình dịch, kiểm soát được, khoanh vùng dập dịch trong thời gian trước Tết.
Ghi nhận tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang là địa bàn tiếp giáp khu công nghiệp Hòa Khánh.
Nên phần lớn số ca mắc đều liên quan đến chuỗi lây nhiễm tại đây.
Tính đến ngày 13 tháng 12, toàn xã ghi nhận gần 100 F0 và đang thiết lập hàng chục điểm phong tỏa.
Với đặc thù địa bàn nông thôn, nhiều ngõ ngách.
Nên việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo cấp độ 4 cũng gặp không ít khó khăn.
Do đó, việc tuyên truyền, nâng cao ý thức chung tay phòng chống dịch là vấn đề luôn đặt lên hàng đầu.
Nâng cao vào vấn đề là tự giác trong những cái quán mua bán.
Rồi phải bò công mình mới động viên với nhau, nhắc nhở với nhau.
Để mà chấp hành tốt cái việc là mua bán, nhất là ở chợ đây.
Rồi là có cái khu tiểu thương, có cái quán xá lớn nhỏ ở địa phương này.
Chúng tôi làm tốt công tác vận động và tuyên truyền.
Và có những địa phương thì vấn đề ủy ban dân và công an thì cũng có giải pháp.
Rồi là cũng phải là xử lý những cái đối tượng mà không chấp hành.
Công tác mà kiểm tra xử lý, cái mục đích cao nhất không phải là về xử phạt vi phạm hành chính.
Mà là làm sao cho bà con dân thấy được cái trách nhiệm.
Cũng như là cái ý thức về phòng chống dịch.
Để làm sao để giữ được sức khỏe cho mình, cho gia đình.
Và cho mọi người trong xã hội để làm sao cho để đẩy cái mục đích cao nhất để lùi dịch bệnh.
Thì lúc đó thì cái công tác triển khai các công tác về phòng chống dịch ở Hòa Sơn mới thành công.
Và đạt được hiệu quả cao nhất.
Trong bối cảnh thích ứng an toàn linh hoạt, việc triển khai các biện pháp phòng chống dịch sẽ có khó khăn nhất định.
Mỗi người dân cần phải thay đổi thói quen, ý thức sống chung an toàn là góp phần đẩy lùi dịch bệnh.
Kính thưa quý vị, sau nửa năm nghỉ và học trực tuyến vì dịch Covid-19.
Hôm nay là ngày 13 tháng 12, học sinh lớp 9 và lớp 12 ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đã đi học trực tiếp.
Lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường.
Để thị sát tình hình đi học ngày đầu thêm của học sinh và kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của nhà trường.
Em học online hiểu không có hết được kiểu như là bằng ở trên lớp á.
Kiểu như là ở nhà kiểu mấy tháng rồi bí bách đó chị, xong rồi giờ gặp lại được nói chuyện.
nhưng mà cũng không có hết được kiểu như là bằng ở trên lớp á
Tập được nguyên đám á.
Sau 8 tháng thì khoảng thời gian em học online ở nhà thì có lẽ lượng kiến thức tiếp thu sẽ không bằng khi mà học trực tiếp.
Hiện tại em đang cảm thấy rất là hưng phấn và rất là hồi hộp khi mà sau 8 tháng thì mình quay lại trường thì không biết buổi học đầu tiên sẽ như thế nào.
Cũng trong sáng nay, lãnh đạo Sở Y tế và Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm đã dẫn đầu đoàn kiểm tra đến các trường.
Để thị sát tình hình đi học ngày đầu tiên của học sinh, kiểm tra các điều kiện đảm bảo an toàn phòng chống dịch của nhà trường.
Học sinh vào trường đều được kiểm tra nhiệt độ, khai báo y tế và các trường cơ bản thực hiện đầy đủ yêu cầu về phòng dịch.
Tuy nhiên, dưới góc độ chuyên môn, Sở Y tế đã có thêm một số khuyến cáo đối với các trường.
Bước đầu Sở Y tế thấy đánh giá là các trường đều có sự chuẩn bị khá tốt, thực hiện các cái đã được tập huấn các cái bước chuẩn bị.
Nhất là các kiểm tra các em khi vào trường.
Tuy nhiên thì đoàn cũng thấy là khoảng cách ngồi giữa các em gần quá.
do đó đoàn góp ý là các em gần quá
Là sau tiết học đầu tiên là phải tách lớp ra ngay.
5K là phải bắt buộc, nhưng mà trong 5K này thì trong cái khi mà các em đi học này thì hai cái cần tuân thủ nghiêm đó là mang khẩu trang và khoảng cách.
Do đó đoàn yêu cầu trường nên bố trí lớp lại cho phù hợp.
Mặc dù tỷ lệ phụ huynh của học sinh lớp 9, 12 thành phố đều đồng thuận cho học sinh đi học rất cao, đạt trên 80%.
Nhưng không phải tất cả các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông trên địa bàn thành.
Hồ Chí Minh đều tổ chức dạy trực tiếp trong hôm nay. Như trường hợp các trường ở huyện Củ Chi lùi thời gian cho học sinh lớp 9 và lớp 12 đến trường xuống ngày 20 tháng 12, chậm một tuần so với lịch chung của thành phố, vì đa số phụ huynh trên địa bàn huyện chưa muốn cho con đến trường trở lại.
Tại buổi thị sát, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết, ngành giáo dục đã chuẩn bị rất kỹ cho học sinh lớp 9, lớp 12 tới trường, nhưng không phải tất cả học sinh hai khối này đều đi học.

Trong những ngày qua đã được Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh triển khai cách ly, giám sát và thực hiện giải mã gen theo quy định để truy tìm người mắc Covid-19 liên quan đến chủng Omicron mới.
Tuy nhiên thì 9 trường hợp nhập cảnh dương tính đều là chủng Delta và chưa có ca bệnh nào liên quan đến chủng mới này.
Thông tin này được Sở Y tế Tp Hcm công bố tại buổi họp báo về tình hình dịch Covid-19 chiều nay, ngày 13 tháng 12.
Liên quan đến chủng mới Omicron, theo chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố, các bộ phận chức năng đã kiểm tra sát sao.
Sát chặt chẽ các đối tượng thông qua đường hàng không và đường thủy, có tiếp nhận 1.097 người đến tp hcm là người nước ngoài đều được sàng lọc.
Có 9 trường hợp dương tính được chuyển đến cơ quan chức năng để giải mã gen và chưa phát hiện chủng mới.
Sau khi giải mã trình tự gen của ba người có test nhanh Covid mà đi trên cái chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh qua Hồng Kông.
Thì các cái trường hợp này là cái đột biến, cái biến thể của cái giải mã trình tự gen của nó.
Đó là chính cái virus SARS CoV là đang.
Chứ không phải là Omicron giống như là một số các thông tin chúng ta đã đưa.
Đối với việc tiêm vaccine mũi 3, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm cho biết.
Quan niệm đây là mũi tiêm thứ ba là không hoàn toàn chính xác.
Đợt tiêm lần này là Sở Y tế hướng đến bảo vệ người có nguy cơ cao.
Đây là mũi tiêm bổ sung cho những người yếu thế, người có bệnh nền, người nhiễm HIV.
Làm miễn dịch suy yếu để những người này được bổ sung kháng thể như người được tiêm mũi hai.
Thì tất nhiên khi mình nói mũi bổ sung chúng ta hiểu là đây là những đối tượng mà suy giảm miễn dịch.
Ví dụ như HIV chẳng hạn, hoặc ung thư, hoặc đang điều trị những cái thuốc nào mà có thể làm cho cái hệ miễn dịch nó suy yếu.
Thì tôi thông tin cho tới hết ngày hôm qua thì tổng cái số mũi mà thành phố đã thực hiện từ trước tới nay là 14 triệu.
trong đó mũi một là bảy chín trăm bốn mươi ba một trăm chín mươi tám
7 triệu 900.
mũi hai là sáu tám trăm bảy mươi hai sáu trăm sáu mươi chín
872.669, mũi bổ sung là 4.
Sắp tới, việc đẩy mạnh chiến dịch bảo vệ người có nguy cơ, thành phố sẽ lập danh sách người trên 65 tuổi có bệnh nền để quản lý và chăm sóc.
Đơn cử thành phố Thủ Đức đang tiến hành lên danh sách người thuộc nhóm nguy cơ, theo thống kê có khoảng 60.000 người.
Tuy nhiên, theo người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, việc truyền thông tiêm vaccine đến nhóm có nguy cơ chưa thực sự hiệu quả.
Thì nó có một cái thực tế ở đây thì cũng chia sẻ rằng là rất nhiều gia đình có các ba mẹ rồi ông bà chúng ta lớn tuổi.
Và có kèm theo các bệnh lý nền hết sức nghiêm trọng, chẳng hạn như là có nhiều người cũng bị tai biến, rồi là bị các chứng nan y khác.
Thành ra cái tâm lý là sợ rằng tiêm vaccine nó sẽ trở thành một cái biến chứng nguy hiểm.
Tuy nhiên thì cái này về mặt y khoa thì cho thấy nó có một cái tỷ lệ.
Biến chứng khi chúng ta tiêm vaccine thì chúng ta biết rồi.
Nhưng mà khi lựa chọn giữa cái chuyện là chúng ta tiêm hoặc không tiêm thì rõ ràng là cái việc tiêm vaccine nó sẽ bảo vệ tốt hơn khi chẳng may chúng ta bị Covid.
Đây là đợt rà soát người chưa được tiêm hoặc người có nguy cơ cao để lập danh sách cụ thể.
Đến hôm nay, các quận quyện phường xã đã phát phiếu điều tra người nguy cơ trên địa bàn tại 22 quận quyện và thành phố.
Đây là điểm mấu chốt giúp thành phố giảm thiểu nguy cơ tử vong.
Bằng cách lập lại danh sách xét nghiệm, can thiệp sớm với gia đình F có người nguy cơ để đảm bảo và có thông tin đối với mạng lưới y tế đồng hành để chăm sóc và đồng hành nhằm giảm thiểu tử vong.
Sáng ngày 13 tháng 12, Bí thư tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Lĩnh, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch và phục hồi kinh tế tỉnh.
Chủ trì cuộc họp trực tuyến của ban chỉ đạo với các địa phương và cùng dự cuộc họp có Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng.
Theo báo cáo của Sở Y tế Đồng Nai, trong tuần qua, toàn tỉnh ghi nhận 2.778 ca mắc Covid-19 có kết quả xét nghiệm PCR.
Số ca tử vong do Covid-19 trong tuần qua là 139 ca, tăng 76 ca so với tuần trước đó.
Lũy kế đến nay, tỉnh ghi nhận hơn 1.000 ca tử vong do Covid-19, chiếm tỷ lệ 1,09% tổng số ca nhiễm bệnh trong tỉnh.
Trong số ca tử vong có 52 trường hợp tử vong tại nhà và còn 119 bệnh nhân đang nguy kịch.
hiện toàn tỉnh có hơn mười bốn bệnh nhân đang được chống dịch
Bệnh nhân đang được cách ly theo dõi điều trị tại các cơ sở y tế, các khu cách ly tập trung và hơn 6,1 ngàn trường hợp cách ly tại nhà.
Tính đến thời điểm hiện tại, Đồng Nai đã phủ vaccine mũi 2 cho hơn 90% người từ 12 tuổi trở lên.
Trước ý kiến của các thành viên ban chỉ đạo lo ngại về việc người dân chủ quan lơ là phòng chống dịch, hàng quán mở cửa với 100% công suất.
Bán đồ uống có cồn trái quy định, số lượng tử vong tăng cao hơn nhiều so với trước đây.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai Cao Tiến Dũng đề nghị Sở Y tế cần tính toán để phân bổ 100.000 viên thuốc Monopiravir cho những đối tượng có nguy cơ cao nhất.
Chứ không phải phân đều cho các địa phương.
Mục tiêu là giảm số ca tử vong.
Các địa phương phải rà soát đến từng nhà người dân để tiêm cho những người lớn tuổi, người bị bệnh, không thể đi đến các cơ sở tiêm chủng để tiêm.
Tăng cường tiêm mũi ba, đặc biệt là những đối tượng có nguy cơ cao.
Cùng với đó, Ủy ban nhân dân tỉnh đồng ý việc chi 20 tỷ đồng để mua máy thở phục vụ công tác điều trị bệnh nhân Covid-19.
Kết luận cuộc họp sáng nay, Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai Nguyễn Hồng Đỉnh yêu cầu các địa phương lưu ý nâng cao năng lực quản lý, điều trị F0 tại nhà.
Không để F tử vong tại nhà như trong thời gian qua, đồng thời chuẩn bị chu đáo, đảm bảo chăm lo chu đáo cho người dân trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới.
Tránh tình trạng chỗ nhiều chỗ ít, chỗ có chỗ không có, đặc biệt quan tâm đến đối tượng người nghèo, cận nghèo, gia đình chính sách, công nhân lao động.
Những người gặp khó khăn do ảnh hưởng bởi đại dịch Covid 19.
Bí thư Tỉnh ủy Đồng Nai cũng yêu cầu các lực lượng ngay trong tối nay đồng loạt ra quân kiểm tra, nhắc nhở về việc chấp hành quy định phòng chống dịch tại các nhà hàng, quán ăn, siêu thị. Kính thưa quý vị.
Liên quan đến việc Sagri chuyển nhượng dự án tại phường Phước Long B, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh sai quy định pháp luật và hành vi lập hợp đồng khống cho cán bộ nhân viên Sagri đi tham quan.
Học tập kinh nghiệm tại nước ngoài rồi chiếm đoạt hơn 13 tỷ đồng tiền ngân sách, bị cáo Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sacri bị đề nghị mức án cao nhất lên đến 30 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát xác định bị cáo Lê Tấn Hùng thành khẩn khai báo, tác động gia đình khắc phục hậu quả.
Đối với tội tham ô tài sản, nhưng bị cáo Hùng đóng vai trò cầm đầu nên mức án cần nghiêm khắc.
Bị cáo Lê Tấn Hùng bị Viện Kiểm sát đề nghị từ 14 đến 16 năm tù về tội tham ô tài sản, từ 12 đến 14 năm tù về tội vi phạm quy định.
Việc quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, tổng hợp hình phạt 26 đến 30 năm tù.
Bị cáo Trần Vĩnh Tuyến, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm và bị cáo Trần Trọng Tuấn, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tp Hcm.
Bị đề nghị mức án 7 đến 8 năm tù về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản gây thất thoát lãng phí.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 3 năm tù cho hưởng án treo đến 28 năm tù.
Viện Kiểm sát đề nghị tuyên hủy văn bản công chứng chuyển nhượng dự án, yêu cầu Ủy ban Nhân dân Tp Hcm thu hồi khu đất giao Sagri.
Đối với việc hợp đồng hợp tác kinh doanh giữa Sacri và Tổng công ty Cổ phần Phong Phú và việc huy động vốn của bên thứ ba tại dự án khu dân cư.
Viện kiểm sát cho rằng đây là các mối quan hệ và giao dịch độc lập, cần tách ra để xử lý theo vụ việc riêng nếu có yêu cầu của các bên liên quan.
Tại tòa, bị cáo Trần Trọng Tuấn kêu oan, tuy nhiên viện kiểm sát cho rằng cáo trạng truy tố đúng người đúng tội, không oan sai.
Cơ quan công tố ghi nhận bị cáo này hưởng một số tình tiết giảm nhẹ.
Tự bào chữa, ông Lê Tấn Hùng, cựu tổng giám đốc Sagri khóc cho rằng chỉ thực hiện theo hướng dẫn của cấp trên.
Và ông không tham ô tiền nhà nước chia nhau hưởng lợi như cáo buộc.
Việc bị cáo chỉ đạo cấp dưới lập khống 10 hợp đồng đi tham quan học tập kinh nghiệm tại nước ngoài.
Rồi rút hơn 13,3 tỷ đồng là nhằm lo cho người lao động, chia sẻ thành quả cho cán bộ nhân viên.
Bị cáo Hùng mong hội đồng xét xử, viện kiểm sát xem xét đúng bản chất để có hình phạt phù hợp với sai phạm.
Chiều ngày 13 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Tp Hcm cho biết đã phối hợp với Công an quận Bình Thạnh.
Bắt giữ nhóm đối tượng có hành vi dàn cảnh cướp tài sản.
Trước đó, chị Trần Ngọc Minh Hảo, ngụ tp Hcm đến cơ quan công an trình báo về việc.
Một thanh niên đến nhà gặp chị đòi tiền nợ.
Khi chị khẳng định không có vay tiền thì thanh niên yêu cầu mượn điện thoại kiểm tra.
Sau khi xác nhận không có chứng cứ chị Hảo vay tiền.
Thanh niên trên bất ngờ tấn công khiến chị Hảo té ngã rồi giật điện thoại tẩu thoát.
Nhận tin trình báo, phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm phối hợp với công an quận Bình Thạnh.
Lập tức truy xét và bắt giữ các đối tượng gồm.
Lê Ngọc Anh sinh năm 1996, Nguyễn Văn Tuyên sinh năm 1995, cùng ngụ thành phố Hải Phòng.
Và Trần Kim Thoa sinh năm 1996, ngụ tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi giàn cảnh cướp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thời điểm cuối năm, các đối tượng tội phạm gia tăng hoạt động với nhiều thủ đoạn tinh vi.
Phương thức phạm tội như trên là một trong những kịch bản mới của bọn tội phạm.
Mong rằng người dân cần nâng cao cảnh giác, luôn tỉnh táo và thận trọng.
Trong các giao dịch tiếp xúc với người lạ để tránh hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Trần Thị Hiệp, sinh năm 1982, trú tại xã Vang Quế Tây, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre.
Để điều tra về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, từ tháng 3 năm 2019 đến tháng 5 năm 2021, Trần Thị Hiệp.
Đặt mua trên mạng xã hội nhiều giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả và nhiều giấy xác nhận giả.
Của cơ quan nhà nước để thế chấp vay tiền của hai người dân cùng chú tại xã Thới Lai, huyện Bình Đại.
Với tổng số tiền là 10,7 tỷ đồng nhằm mục đích chiếm đoạt số tiền vay.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Tối ngày 12 tháng 12, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình, Bộ đội biên phòng tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị liên tiếp phát hiện, bắt giữ, xử phạt và đưa đi cách ly hai đối tượng nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về Việt Nam.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu Khánh Bình, đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình.
Thực hiện nhiệm vụ tại khu vực cầu Long Bình, ấp Tân Khánh, thị trấn Long Bình, huyện An Phú.
Phát hiện đối tượng Trương Văn Dùng nhập cảnh trái phép từ Campuchia về Việt Nam.
Tiếp đó, lực lượng chức năng phát hiện đối tượng Trần Thị Thảo nhập cảnh trái phép.
Từ Campuchia về Việt Nam, tiến hành xét nghiệm nhanh hai đối tượng đều âm tính với SARS cov hai.
Đồn biên phòng cửa khẩu Long Bình đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Phạt tiền đối với Trương Văn Dùng 4 triệu đồng và Trần Thị Thảo 3 triệu đồng.
Về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục nhập cảnh theo quy định.
Đồng thời đưa hai đối tượng đi cách ly theo quy định.
Tại tỉnh Lào Cai, công an huyện Bát Sát đã bắt giữ đối tượng vận chuyển 134,3 kg pháo hoa.
Bằng xe ô tô tại địa phận xã Bản Vược, huyện Bát Sát.
Cụ thể khoảng 3 giờ 30 phút ngày 12 tháng 12 năm 2021, tổ công tác đội cảnh sát điều tra phối hợp.
Cùng công an xã Bản Vược, công an huyện Bát Xát thực hiện nhiệm vụ tại tỉnh lộ 156 B.
Thuộc thôn 3 xã Bản Vược, phát hiện một ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 24A 99936.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn chở hàng cấm nên đã yêu cầu kiểm tra.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện 4 bao tải màu xanh, bên trong có 4 thùng bia giấy.
Bên trong các thùng giấy có chứa 48 hộp giấy màu đỏ vàng nghi là pháo hoa, tổng trọng lượng là 134,3 kg.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ số tang vật trên và yêu cầu lái xe Phạm Văn Tiệp, sinh năm 1985.
Trú tại thôn Cánh Chính, xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai về trụ sở công an để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu Tiệp khai nhận chở thuê 4 thùng giấy trên cho một đối tượng không rõ lai lịch.
Khi đi đến tỉnh lộ 156B thuộc địa phận xã Bản Vược, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt giữ.
Một đối tượng có hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Vụ việc xảy ra trên địa bàn Tân Phong, huyện Thạch Phú của tỉnh Bến Tre.
Trong khi tuần tra kiểm soát trên địa bàn, công an xã Tân Phong, huyện Thạch Phú phát hiện người đàn ông điều khiển xe mô tô biển số 71 F2.
Chở theo bao ni lông phía sau có biểu hiện nghi vấn nên đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Qua kiểm tra, người điều khiển phương tiện tên Lâm Hồng Phụng, sinh năm 1981, trú tại xã Hương Mỹ, huyện Mỏ Cày Nam.
Và phát hiện trên xe chở 900 gói thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu là Z.

chở theo ba ni lông phía sau có biểu hiện nghi vấn nhãn hiệu là z và skyline
Vẫn còn nhiều hạng mục giang dở, tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Bên cạnh đó thì việc chây ì.
Khắc phục sửa chữa những hư hỏng, hoàn trả các tuyến đường dân sinh mượn để thi công cao tốc suốt nhiều năm qua khiến người dân vô cùng bức xúc.
bỏ trở hạn nhưng been nhiệm người đàn ông so với nghiên cứu là người đàn ông đây nước nội audiobook fazer
Trong gần 4 năm qua, công ty đầu tư phát triển đường cao tốc VEC vẫn thu phí vận hành đầy đủ với giá thấp nhất là 200.000 đồng một lượt xe cho toàn tuyến.
Thế nhưng nhiều hạng mục đến nay vẫn đang dang dở khiến tài xế vô cùng bức xúc.
Như việc bỏ hoang, không xây dựng 3 trạm nghỉ tại km 36, 67 và 96 này khiến các phương tiện phải đậu dọc các lối ra vào của trạm nghỉ, gây mất an toàn giao thông. Tài xế đường dài là.
Đi vào cao tốc này là nó có một hai trạm dừng nghỉ để mình khắc phục xe cộ. Xe mà muốn dừng là không có cái chỗ vào, tức là người ta chặn lại, tức là nói chung là chưa hoàn chỉnh. Để cho là mỗi lần mà xe khách mà muốn ngừng lại mà để đi vệ sinh, cho khách đi vệ sinh đó, là nó rất là bất tiện.
Thứ nhất là nó mất an toàn giao thông, thứ hai là mất thời gian nhiều quá.
Cầu vượt chưa được khớp nối, tuyến đường dẫn thì thi công dang dở, bỏ hoang lâu năm nên dần xuống cấp.
Dự án mà trọng điểm lớn như thế này thì thật sự đây là cái niềm mơ ước.
Và hạnh phúc của người dân, đặc biệt là người dân của xã Bình Chánh, của huyện Bình Sơn.
Tuy nhiên là từ đó đến nay thì vẫn chưa hoàn thiện.
Trong khi điểm nút này thì so với cái tuyến đường hết sức là quan trọng.
Đến cái cảng Dung Quất, đến một khu kinh tế trọng điểm của miền Trung mà là để dở dang trong thời gian kéo dài rất là dài.
Không chỉ bỏ dở nhiều hạng mục trên cao tốc mà nhà thầu còn chây ì trong việc sửa chữa.
Hoàn trả 9 tuyến đường dân sinh đã mượn để thi công cao tốc.
Sau nhiều lần hứa suông.
Đến nay, cả nhà thầu và chủ đầu tư đều làm ngơ trước những bức xúc của người dân.
Khi đường dân sinh bị hư hỏng nặng nề, giao thông liên xã bị tê liệt mỗi khi có mưa lớn.
Sang rồi thì coi như là anh làm đờn cho bà con đây.
Mà cuối cùng lộn rồi cái là bỏ dở.
Bảo vệ vậy đó, bây giờ coi đi tới đã mát, bây giờ coi như là đoàn xó là vậy đó.
Ủy ban tỉnh cũng đã chủ trì với các địa phương.
Thôi thì chủ động phần địa phương để tập trung khắc phục, quyết toán cái phần của vét đầu tư.
Còn phần lại thì địa phương, ngân sách tỉnh, ngân sách huyện để đầu tư hoàn chỉnh để phục vụ dân sinh.
Người dân bức xúc, chính quyền địa phương nhiều lần gửi công văn hối thúc khắc phục.
Còn các nhà thầu thì bỏ chạy.
Hai địa phương Quảng Nam, Quảng Ngãi đành ứng chi phí hàng chục tỷ đồng.
Để khắc phục tạm thời đường dân sinh cho người dân.
Còn các hạng mục gian dở trên cao tốc vẫn bỏ ngỏ.
Trong khi Tổng công ty Đầu tư cao tốc VEC vẫn thu phí hàng ngàn lượt phương tiện.
Qua cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi mỗi ngày.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết ngành đường sắt chính thức mở bán từ ngày 15 tháng 11.
Nhưng đến nay mới chỉ bán được khoảng 6.646 vé với doanh số là 7,8 tỷ đồng.
Cho khách đi tàu giai đoạn từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 13 tháng 2 năm hai.
Theo đó, Tổng công ty Vận tải Đường sắt Hà Nội bán được 3.034 vé.
Công ty cổ phần vận tải đường sắt Sài Gòn bán được 3.612 vé.
Đại diện Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Để đảm bảo an toàn cao nhất cho hành khách yên tâm đi tàu trong mùa dịch.
Thì từ ngày 15 tháng 11, ngành đường sắt đã chính thức mở bán vé.
Cung cấp dịch vụ nguyên khoang, khoang 4 giường và khoang 6 giường, nguyên toa với khách hàng.
Đây là sản phẩm mới áp dụng trong mùa dịch.
Đã nhận được sự quan tâm, phản hồi tích cực từ phía khách hàng.
Cũng theo đại diện của Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, nhận thấy nhu cầu của hành khách.
Muốn có không gian riêng, đảm bảo an toàn ở mức cao nhất khi đi tàu cùng gia đình.
Người thân hoặc theo nhóm là rất lớn, đặc biệt là trong dịp Tết Nguyên đán.
Nên ngành đường sắt sẽ tiếp tục duy trì việc bán vé nguyên khoang, nguyên toa.
Đến hết ngày 28 tháng 2 năm hai nghìn.
Đặc biệt, những hành khách có vé đi nguyên khoang nguyên toa.
Nếu có nhu cầu đưa đón tại nhà, ngành đường sắt sẽ phục vụ theo nhu cầu.
Được cung cấp miễn phí suất ăn trên tàu.
Tuần qua, giá thịt lợn hơi trên địa bàn cả nước đã đồng loạt tăng từ 1.000 đến 4.000 đồng một kg.
Hiện được thu mua trong khoảng 48.000 đến 53.000 đồng một kg.
Tại miền Bắc, giá thịt lợn hơi giao động trong khoảng từ 49.000 đến 53.000 đồng một kg.
Cụ thể, thành phố Hà Nội và các tỉnh.
Vĩnh Phúc, Hưng Yên, giá thịt lợn hơi giao động ở mức 52 53 nghìn đồng một kg.
Còn tại các tỉnh Lào Cai, Nam Định, giá thịt lợn hơi ở mức thấp nhất miền Bắc.
Với mức là 49.000 đồng một kg.
Trong khi đó tại miền Trung Tây Nguyên, giá thịt lợn hơi giao động trong khoảng 49.000 đến 50.000 đồng một kg.
Tăng từ 2 đến 3 đồng một kg so với tuần trước.
Tại miền Nam thì giá thịt lợn hơi được thương lái thu mua trong khoảng 48 51 đồng một kg.
Tăng 1.000 đến 2.000 đồng so với tuần trước.
Theo nhận định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, với mức giá thịt lợn từ 50.000 đồng một kg trở lên.
Các trang trại chăn nuôi lớn thì bắt đầu có lãi nhưng các hộ chăn nuôi nhỏ lẻ vẫn lỗ.
Trong khi đó, giá thức ăn chăn nuôi liên tiếp điều chỉnh tăng cùng với thị trường kém sôi động, giá thấp.
Dịch bệnh phức tạp là những yếu tố khiến người dân thận trọng khi tăng đàn hay tái đàn.
Đến ngày 10 tháng 12 thì có khoảng 4.000 xe chở nông sản và hàng hóa.
Đang bị mắc kẹt do chưa thể thông quan tại địa bàn các tỉnh Lạng Sơn.
Bãi tập kết xe thì đã đầy kín.
Theo ông Lê Thanh Hòa, Phó Cục trưởng Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Của Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn tại các cửa khẩu Hữu Nghị, Tân Thanh, Chi Ma ở Lạng Sơn.
Hiện năng lực thông quan đã giảm 50% so với trước đây, chỉ đạt khoảng 220 xe một ngày.
Tổng công suất thông quan của ba cửa khẩu trung bình.
Đạt 500 xe một ngày.
Các loại nông sản đang ùn tắc ở Tân Thanh là thanh long và mít.
Trung bình mỗi xe mất từ 10 đến 14 ngày mới được thông quan.
Còn tại tỉnh Quảng Ninh thì theo thông tin của Ban Quản lý Cửa khẩu Móng Cái.
Ngày 11 tháng 12, ở đây tồn 800 xe thủy sản đông lạnh gồm cá ba sa và tôm đông lạnh.
Và 300 container trái cây rau củ.
Riêng sản phẩm thủy sản tươi sống vẫn thông quan thuận lợi.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đề nghị các địa phương Nam Trung Bộ.
Đông Nam Bộ và đồng bằng sông Cửu Long nói chung, Long An nói riêng.
Cần cập nhật sớm kịp thời thông tin từ các cửa khẩu ở Lạng Sơn, Quảng Ninh, Lào Cai.
Để giúp doanh nghiệp điều tiết luồng hàng, tránh tình trạng ùn ứ khi đưa lên cửa khẩu.
Để giảm rủi ro ách tắc khi thông quan.
Các doanh nghiệp cần tiếp tục đẩy mạnh xuất khẩu chính ngạch, giao dịch có hợp đồng.
Khai thác cơ hội Trung Quốc sắp mở cửa thị trường cho chanh leo, sầu riêng.
Khoai lang của Việt Nam theo đường chính ngạch.
Còn tại thành phố Đà Nẵng thì những năm gần đây, nhiều mô hình sinh viên khởi nghiệp.
Đã được ứng dụng vào thực tiễn, mang lại hiệu quả thiết thực.
Đây chính là kết quả của sự kết nối hợp tác giữa Sở Khoa học và Công nghệ thành phố.
Và Thành đoàn Đà Nẵng nhằm tạo điều kiện cho sinh viên sáng tạo khởi nghiệp.
Năm 2021, Sở Khoa học và Công nghệ thành phố Đà Nẵng phối hợp với thành đoàn.
Tổ chức cuộc thi sinh viên nghiên cứu khoa học kỹ thuật.
Thu hút hơn 500 đề tài từ vòng cơ sở, trong đó 150 đề tài tốt nhất được chọn vào vòng thi cấp thành phố.
Thuộc nhiều lĩnh vực như y tế, du lịch, giáo dục, kinh tế, khoa học công nghệ, nông nghiệp, môi trường.
Đây là nghiên cứu của nhóm sinh viên khoa điện trường Đại học Đông Á đạt giải ba tại cuộc thi.
Với mục tiêu giảm thiểu ô nhiễm môi trường, sử dụng năng lượng tái tạo và phục vụ ngành du lịch Đà Nẵng.
Nhóm sinh viên đã nghiên cứu và lắp ráp ô tô điện sử dụng năng lượng mặt trời.
Phục vụ du lịch tại thành phố Đà Nẵng. Sản phẩm được đánh giá có tính ứng dụng cao.
với mục tiêu giảm thiểu ô nhiễm môi trường sử dụng năng lượng tái tạo và phục vụ ngành du lịch đà nẵng